Thông tin liên quan đến sự cố vỡ đập thủy lợi tại Phú Thọ.
Sau khi xảy ra sự cố vỡ đập thủy lợi Đầm Thìn.
Bí thư tỉnh ủy Phú Thọ đã yêu cầu ngành nông nghiệp phối hợp với chính quyền địa phương.
Khẩn trương xác định nguyên nhân và lên phương án khắc phục sự cố.
Đập chứa nước Đầm Thìn được đưa vào sử dụng từ năm hai nghìn mười.
với diện tích hơn 15 hectare, sức chứa khoảng 600 m ba nước.
Phục vụ nước tưới cho 128 ha lúa vụ chiêm và 72 ha lúa vụ mùa.
Đập nước bị vỡ đã gây thiệt hại một số cá lồng nuôi trong lòng đập.
Một số diện tích lúa, hoa màu và ao hồ vùng hạ lưu rất may không có thiệt hại về người.
Ngành nông nghiệp tỉnh Phú Thọ cần khẩn trương xác định nguyên nhân.
Và lên phương án khắc phục sự cố vỡ đập nước.
Chính quyền địa phương tăng cường phối hợp với các lực lượng chức năng.
Bảo đảm an toàn, tuyệt đối không để người dân ra vào khu vực.
Có nguy cơ sạt lở.
Các ngành chức năng cần kiểm tra, giá soát lại mức độ an toàn của tất cả các hồ đập trên địa bàn.
Để có biện pháp xử lý trước mùa mưa bão sắp tới.